Khoảng 19 h 30 phút tối ngày hôm qua, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại hai ngôi nhà trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Hỏa hoạn bất ngờ kèm theo nhiều tiếng nổ lớn tại cửa hàng kinh doanh dán keo xe địa chỉ 309 đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Ngay sau đó vụ cháy lan sang số nhà 311 là cửa hàng kính ở bên cạnh.
Nguy hiểm hơn là vụ cháy xảy ra gần điểm bán xăng dầu lớn trên trục đường Quang Trung.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi đã huy động 6 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia dập lửa.
Lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi cũng đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia điều tiết giao thông chữa cháy.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được dập tắt, vụ cháy đã thiêu rụi nhiều tài sản trong nhà, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.